Thưa quý vị, để tiến tới thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Giúp cho người dân rút ngắn thời gian đi lại, chờ đợi.
Từ tháng 11 năm 2022, thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Nam được chính phủ triển khai thí điểm.
Hai nhóm dịch vụ công liên thông bao gồm đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi, đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú.
Trợ cấp mai táng phí.
Đây là hai trong bốn nhóm dịch vụ công cần được liên thông dữ liệu giữa các bộ ngành.
Theo đề án 06 của chính phủ.
Sau hơn nửa năm thực hiện thí điểm đã đạt được những kết quả tích cực.
Được người dân ghi nhận và đánh giá cao và cơ bản đáp ứng được yêu cầu liên thông.
Thủ tục hành chính, đủ điều kiện triển khai trên toàn quốc.
Nội dung này sẽ được phân tích ở phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Trong mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây. Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, nếu như trước đây.